Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Viện Phát triển Phụ nữ Hàn Quốc.
An toàn cho phụ nữ và trẻ em hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Trong bối cảnh hiện nay đặt ra nhiều thách thức trong bảo đảm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Khi mà định kiến về giới vẫn còn tồn tại, việc thực thi chính sách pháp luật về bình đẳng giới.
Phòng chống bạo lực gia đình chưa được coi trọng.
Xuất phát từ tình hình thực tế, các đại biểu đã phân tích mô hình hệ thống ứng phó với bạo lực.
Đang thực hiện rất hiệu quả tại Hàn Quốc, từ đó đã đề xuất những phương hướng cải thiện chính sách pháp luật.
Giúp ngăn ngừa tình trạng bạo lực, trong đó nhấn mạnh vào việc tuyên truyền, vận động cung cấp các kiến thức.
Bảo đảm an toàn cho phụ nữ, trẻ em và vai trò của các cơ quan chức năng trong việc lên tiếng bảo vệ quyền lợi ích.
Hợp pháp của phụ nữ, cũng như là tham gia và giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.